Thách thức của ngành cơ khí Việt Nam. Thưa quý vị, ngành cơ khí Việt Nam hiện tại có xấp xỉ 2.000 doanh nghiệp nội địa.
Thế nhưng tỷ lệ nội địa vẫn ở mức thấp.
Thị trường nội địa của doanh nghiệp cơ khí Việt Nam hiện đang gặp nhiều khó khăn.
Cần nhận được sự tháo gỡ từ phía chính phủ và các bộ ngành liên quan.
Năm năm qua, với chủ trương chiến lược phát triển của chính phủ.
Ngành cơ khí nội địa Việt Nam hiện đã sản xuất chế tạo được 8 nhóm sản phẩm.
Đạt chất lượng tốt, tương đương nước ngoài, có lợi thế cạnh tranh.
Như nhóm chế tạo các sản phẩm kết cấu thép, hàng phi tiêu chuẩn, thi công lắp máy, thiết bị để xây dựng các nhà máy xí nghiệp.
Đã có một số doanh nghiệp cơ khí nội địa đầu tư sản xuất lắp ráp.
Song tỷ lệ nội địa hóa của ngành cơ khí mới chiếm chưa đến 30%.
Thì cũng có một những năm mà có những cái chính sách tương đối đồng bộ.
Về mặt tài chính, về mặt thúc đẩy thị trường và đầu tư công, cho nên là.
Cũng phát triển nhưng mà vài năm lại đây.
Thì nó có một cái hiện tượng mà cơ khí rất khó.
Theo tính toán của các chuyên gia, tổng nhu cầu về máy móc thiết bị của nước ta từ nay đến năm 2030 ước tính khoảng 350 tỷ đô la Mỹ.
Và nếu có chính sách thị trường hợp lý, ngành cơ khí Việt Nam hoàn toàn có đủ năng lực để đáp ứng đến 70% nhu cầu thị trường vào năm 2030.
Tuy nhiên hiện nay, Hiệp hội Cơ khí cho rằng hàng rào kỹ thuật trong lĩnh vực này cũng chưa đủ mạnh.
Để có thể bảo vệ thị trường trong nước trước hàng nhập khẩu.
Thưa quý vị, chiều qua 23 tháng 9 tại Hà Nội, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam.
Đã trao huân trường hữu nghị của Liên bang Nga tặng đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Chủ tịch Phân ban Việt Nam trong Ủy ban phối hợp liên chính phủ về Trung tâm nhiệt đới Việt Nga.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền nhà nước Liên bang Nga, ngài Konstantin Vnukov, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga.
Tại Việt Nam đã công bố quyết định khen thưởng của Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Và trao huân chương hữu nghị tặng đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đã có những đóng góp tích cực trong việc củng cố, tăng cường phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Trong đó có quan hệ quốc phòng và hợp tác của Trung tâm nhiệt đới Việt Nga.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh cảm ơn Nhà nước, Chính phủ Liên bang Nga đã trao tặng huân chương hữu nghị.
Đồng thời coi đây là sự quan tâm đặc biệt của nhà nước Liên bang Nga dành cho cá nhân và Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Thưa quý vị, sáng nay 24 tháng 9 tại tỉnh Đắk Lắk, Ban chỉ đạo đề án tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật của Bộ Quốc phòng.
Tổ chức họp rút kinh nghiệm về công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Và phòng ngừa giảm thiểu di cư tự do, tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Phát biểu tại hội nghị, đại diện Ban Thường trực Ban chỉ đạo đề án đã đánh giá cao việc triển khai thực hiện đề án trên các địa bàn miền Trung Tây Nguyên.
Giúp nhân dân khu vực biên giới nâng cao nhận thức về chấp hành pháp luật, nhất là luật biên giới quốc gia, luật hôn nhân và gia đình, luật bình đẳng giới, luật phòng chống bạo lực gia đình.
Với đường biên giới dài hơn 1.000 km tiếp giáp với Lào và Campuchia, gồm 6 tỉnh biên giới, các tỉnh miền Trung Tây Nguyên có nhiều bà con dân tộc thiểu số sinh sống.
Sau hơn 2 năm triển khai, thực hiện nghiêm túc, đạt hiệu quả cao, đề án tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật của Bộ Quốc phòng, cấp ủy chính quyền địa phương.
Đã giúp bà con nhân dân khu vực biên giới nâng cao nhận thức, hủy bỏ nhiều phong tục tập quán lạc hậu, ngăn chặn tình trạng di cư tự do, tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Và chủ động đấu tranh có hiệu quả với các thông tin sai trái, xuyên tạc của các thế lực thù địch và các loại tội phạm trên khu vực biên giới.
Với 30 tỷ đồng được hỗ trợ từ ngân sách trung ương, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa phê duyệt và lựa chọn chủ đầu tư để tiến hành giai đoạn 3 của dự án sửa chữa khẩn cấp kè chống sạt lở bờ biển xã đảo Tam Hải thuộc huyện Núi Thành.
Theo đó, quy mô đầu tư xây dựng mới tuyến kè xã Tam Hải với chiều dài 520 m, nối tiếp tuyến kè cũ bị sóng đánh tan nay đã hoàn thành sửa chữa.
Trước đó, tỉnh Quảng Nam cũng đã hoàn thành và kịp đưa vào sử dụng.
Giai đoạn 1 và 2 của dự án sửa chữa gần 600 mét kè bờ biển xã Tam Hải với kinh phí hơn 37 tỷ đồng.
Xã đảo Tam Hải là một trong ba điểm đến của tour du lịch tam giác biển đảo Cù Lao Chàm, Tam Hải, tỉnh Quảng Nam và Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện tỉnh Quảng Nam đang xây dựng đề án trình Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận xã đảo Tam Hải là công viên địa chất toàn cầu.
Sau khi giai đoạn 3 của dự án này hoàn thành, sẽ giúp chống lại sạt lở, bảo vệ tài sản người dân trong vùng, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư khai thác tiềm năng du lịch tại địa phương.
Theo Bộ Tài chính, mặc dù mới đây Hội đồng xuất khẩu sữa Hoa Kỳ đề nghị giảm thuế nhập khẩu ưu đãi thông thường đối với một số mặt hàng sữa.
Tuy nhiên, sau khi cân nhắc, Bộ Tài chính đề nghị giữ nguyên mức thuế nhập khẩu các mặt hàng sữa trên để hỗ trợ ngành sữa trong nước.
Theo đó, Bộ Tài chính cho rằng các mặt hàng sữa, pho mát, sữa đông được nhập khẩu chủ yếu từ New Zealand, Singapore, Nhật Bản, Mỹ, Australia.
Và đã được hưởng mức thuế nhập khẩu ưu đãi đặc biệt theo các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam ký kết.
Bên cạnh đó, trong nước đã có nhiều doanh nghiệp sản xuất được mặt hàng sữa và các sản phẩm từ sữa.
Đồng thời, mặt hàng sữa thuộc nhóm 0402 và 0406 cũng nằm trong nhóm không khuyến khích nhập khẩu theo quyết định của Bộ Công Thương.
Chính vì thế, Bộ Tài chính đề xuất chưa xem xét giảm thuế các mặt hàng thuộc các nhóm nêu trên.
Trạm thu phí Bắc Hải Vân sẽ điều chỉnh mức thu phí cho các xe đi qua trạm với mức phí thấp nhất cho xe loại 1 là 70.000 đồng một xe một lượt.
Và cao nhất là 240.000 đồng một xe một lượt kể từ lúc giờ ngày 27 tháng 9 tới.
Cụ thể, xe dưới 12 ghế ngồi, xe tải có tải trọng dưới 2 tấn.
Các loại xe buýt vận tải công cộng áp dụng mức phí là 70.000 đồng một lượt.
Xe từ 12 đến 30 ghế ngồi, xe tải có trọng tải từ 2 đến dưới 4 tấn áp dụng mức phí 90.000 đồng một lượt.
Xe từ 91 ghế ngồi trở lên, xe có tải trọng từ 4 tấn đến dưới 10 tấn áp dụng mức phí 140.000 đồng một lượt.
Xe có tải trọng từ 10 tấn đến dưới 18 tấn, xe chở hàng bằng container 200 feet, mức phí thu là 180.000 đồng một lượt.
Và mức phí 240.000 đồng một lượt đối với xe có tải trọng từ 18 tấn trở lên.
Xe chở hàng bằng container 40 feet, mặc dù được phép điều chỉnh mức thu phí dịch vụ qua trạm Bắc Hải Vân.
Từ tháng 3 năm 2019, nhưng nhà đầu tư đã quyết định lùi đến ngày 27 tháng 9 mới thực hiện.
Và đề xuất mức thu phí thấp hơn mức quy định cho phép tại hợp đồng dự án.
Đây là một nỗ lực rất lớn của nhà đầu tư để hài hòa giữa lợi ích và quyền lợi.
Một vụ nổ tàu cá xảy ra tại Thanh Hóa vào.
Tối qua 23 tháng 9 khiến 5 người bị thương, 3 người mất tích.
Liên tục trong những ngày gần đây, chỉ số ô nhiễm không khí ở Hà Nội luôn trong mức báo động.
Khiến cho số bệnh nhân mắc các bệnh lý hô hấp có chiều hướng gia tăng.
Thưa quý vị, một vụ nổ tàu cá vừa xảy ra tại Thanh Hóa vào tối qua 23 tháng 9.
Vụ việc khiến 5 người bị thương, 3 người mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã triển khai một xe chuyên dụng.
Cùng 10 cán bộ chiến sĩ.
Và các thiết bị hỗ trợ tìm kiếm đến hiện trường xử lý hậu quả.
Đến 4 giờ sáng nay, thi thể của hai nạn nhân là ông Lê Xuân Bình, chủ tàu, sinh năm 1976.
Và ông Lê Xuân Hiếu sinh năm 1962, cùng ngụ tại xã Hải Châu, huyện Tĩnh Gia đã được tìm thấy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục tổ chức tìm kiếm nạn nhân còn lại.
Là Đặng Đình Kiên sinh năm 1988, ngụ thôn Liên Hải cùng xã Hải Châu.
Năm người bị thương hiện đã được đưa đi bệnh viện điều trị.
Nguyên nhân vụ nổ đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sau gần 2 tháng chưa tìm được tiếng nói chung.
Đến chiều ngày 23 tháng 9, cuộc gặp gỡ giữa lãnh đạo huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Với các giáo viên khiếu nại việc bị điều chuyển thiếu hợp lý mới có một số tiến triển.
Những bất cập trong quyết định thuyên chuyển giáo viên tại huyện Yên Định thời gian qua.
Khiến dư luận đặt ra nhiều câu hỏi, đặc biệt đã gây bức xúc cao độ cho giáo viên bị ảnh hưởng.
Bởi quyết định này.
Đó là vì sao mà người thấp điểm hơn tôi lại không phải đi mà tôi lại phải đi.
Thì ông hiệu trưởng trả lời là không biết, chịu.
Và chị cũng đưa làm đơn trình bày lên để cấp trên, nhưng mà từ ngày đến giờ.
Thì là trả lời thì trả lời không đúng theo nội dung của công văn hướng dẫn.
Bảo là cái cô kia là không đi xe máy xa được. Đấy, và cô là người kế cận cho nên cô phải đi thế vào.
Cũng không xác minh thực tế xem là cái cô đó có đi được hay không.
Nhưng mà thực tế là cô vẫn đang khỏe mạnh bình thường.
Ngày 1 tháng 8, các giáo viên gửi văn bản khiếu nại lên Ủy ban Nhân dân.
Huyện Yên Định. Cho tới chiều 23 tháng 9, sau khi có yêu cầu làm rõ.
Của huyện ủy Yên Định cũng như có đoàn công tác của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tỉnh Thanh Hóa về làm việc. Một cuộc đối thoại chính thức giữa giáo viên.
Và Ủy ban nhân dân huyện mới được tổ chức. Các phóng viên, nhà báo.
Không được tham gia sự kiện này.
Chúng tôi cũng đang làm hai việc, một là lắng nghe ý kiến giáo viên.
Để rồi những cái gì mà nó chưa hợp lý, cái gì mà chưa đạt yêu cầu.
Thì mình khắc phục sửa chữa, cái nào đảm bảo yêu cầu rồi.
Thì giải thích động viên giáo viên thực hiện. Cái thứ hai là thường vụ đã họp.
Những cái cán bộ chuyên viên mà tham gia thực hiện vấn đề này.
Thậm chí các lãnh đạo có những vấn đề thực hiện phải được giám sát.
Kiểm tra nếu như mà có cái động cơ nó không làm yêu cầu.
Thì chúng tôi sẽ cương quyết xử lý đảm bảo theo đặt ra.
Sau cuộc đối thoại, các giáo viên cho biết những quyết định điều động.
Thiếu hợp lý của Ủy ban Nhân dân huyện Yên Định gửi cho họ trước đó.
Sẽ được sửa đổi, nhưng đa số phải chờ đến ngày 20 tháng 10.
Cá biệt có trường hợp ngày chốt huyện đưa ra là cuối năm 2015.
Quyết định mới sẽ như thế nào, được ở lại hay điều về đâu?
Thời điểm này, Ủy ban nhân dân huyện Yên Định vẫn chưa thông báo cụ thể.
Thưa quý vị, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa thu hồi và đình chỉ lưu hành.
Trên toàn quốc, sản phẩm mỹ phẩm Mai Thảo Mộc Natural Cosmetics.
Trong quá trình thanh tra kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện.
Sản phẩm này không bảo đảm chất lượng, không an toàn cho người sử dụng.
Sản phẩm do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Mai Mai Phương.
Địa chỉ số 17D đường Nguyễn Hữu Cảnh, khu phố 3, thị trấn Trảng Bom.
Huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai công bố và chịu trách nhiệm đưa sản phẩm ra thị trường.
Cục Quản lý Dược yêu cầu công ty sản xuất khẩn trương gửi thông báo.
Thu hồi tới những đơn vị phân phối và thu hồi toàn bộ sản phẩm.
Gửi báo cáo thu hồi sản phẩm không đáp ứng quy định về Cục Quản lý Dược.
Trước ngày 15 tháng 10 năm 2019, Cục Quản lý Dược cũng đề nghị Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Giám sát việc thu hồi các sản phẩm mỹ phẩm không đáp ứng quy định.
Và xử lý xử phạt các tổ chức cá nhân có vi phạm.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế mới đây đã thông tin nhiều website hiện đang đăng quảng cáo.
Sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe không bảo đảm chất lượng.
Vi phạm quy định của pháp luật về quảng cáo, quảng cáo quá mức công dụng của sản phẩm.
Sử dụng hình ảnh của bác sĩ và cơ sở đơn vị y tế để quảng cáo thực phẩm gây hiểu nhầm.
Sản phẩm là thuốc chữa bệnh có dấu hiệu lừa dối người tiêu dùng.
Trong thời gian vừa qua, trên website cason.vn quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Cason, website viensủi-rockman.com quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Rockman, website dượcphẩmhocviệnquân y.com.
Focomin-nano.net quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe Nano Focomin.
Các website quảng cáo cho các sản phẩm nêu trên đang vi phạm quy định của pháp luật về quảng cáo.
Quảng cáo quá mức công dụng của sản phẩm, sử dụng hình của các bác sĩ cơ sở, đơn vị y tế.
Để quảng cáo thực phẩm gây hiểu nhầm sản phẩm là thuốc chữa bệnh, có dấu hiệu lừa dối người tiêu dùng.
Sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe Rockman được công ty cổ phần Nori Organic số 6.
ngách 61 ngõ 1002 Đường Láng, Hà Nội, công bố và chịu trách nhiệm chất lượng sản phẩm.
Sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe GHV Coson được công ty cổ phần dược phẩm Good Health Việt Nam.
Số 26 tổ 30A, khu đô thị Đồng Tàu, Hà Nội, công bố và chịu trách nhiệm chất lượng sản phẩm.
Sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe Nano Focomin được công ty cổ phần thiết bị vật tư y tế Nam Việt.
Khu đô thị mới Dương Nội, Hà Nội công bố và chịu trách nhiệm chất lượng sản phẩm.
Cục An toàn thực phẩm đang phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý.
Trong quá trình các cơ quan chức năng xử lý, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế khuyến cáo người tiêu dùng.
Không mua thực phẩm bảo vệ sức khỏe Nanofucomin, GHV Cason và Rockman trên các website internet nêu trên.
Thưa quý vị, liên tục trong những ngày gần đây, chỉ số ô nhiễm không khí ở Hà Nội luôn trong mức báo động.
Với chỉ số chất lượng không khí phổ biến từ 120 đến 160, nhiều điểm đo được trên 150.
Ngưỡng có thể ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Các chuyên gia y tế cũng cảnh báo với mức độ ô nhiễm không khí như hiện tại.
Sức khỏe người dân có nguy cơ cao bị ảnh hưởng, đặc biệt là các bệnh lý liên quan đến đường hô hấp.
Ho dai dẳng, thậm chí ho ra máu, bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng khó thở.
Tuy nhiên, ông cho biết trong những ngày gần đây, khi không khí mờ đục.
Ông còn cảm thấy khó thở hơn, kèm đau tức ngực.
Người nó kiểu nó cũng khó chịu hơn những người bình thường, nó kiểu nó cũng.
Người đang ốm mà.
Đau tức ngực rồi thì nó mệt mỏi trong người.
Tại Bệnh viện Phổi Trung ương, các bác sĩ cho biết.
Mặc dù chưa có thống kê đầy đủ nhưng có sự gia tăng đáng kể của những bệnh nhân mắc bệnh mãn tính.
Và người già nhập viện trong những ngày ghi nhận chỉ số ô nhiễm không khí tại Hà Nội tăng cao.
Được biết, khi môi trường không khí bị ô nhiễm.
Trong môi trường không chỉ có các loại khí độc, chất độc như các kim loại nặng.
Mà còn có các loại bụi gây hại rất lớn đến sức khỏe của con người.
Trong đó có bụi mịn PM 2.5, đây là hạt bụi có kích thước siêu nhỏ.
Không thể nhìn bằng mắt thường và có thể ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe.
Mức độ ô nhiễm không khí như vậy đối với những người mắc bệnh mãn tính.
Và những người già và trẻ em nhạy cảm và sức đề kháng yếu.
Thì không nên ra ngoài để hít phải không khí như vậy.
Bởi vì nó sẽ rất dễ gây kích ứng đường thở, gây các bệnh phản ứng nhẹ.
Thì là hắt hơi sổ mũi, nặng là có thể viêm long đường hô hấp trên, có thể là viêm.
Viêm đường hô hấp. Người mà bị hen thì là rất dễ bị lên cơn hen.
Cho nên là cái tính chất nguy hiểm của nó là như vậy.
Bên cạnh đấy là hít phải các cái hạt bụi nhỏ, bụi nano chẳng hạn.
Nó xâm nhập vào máu sẽ gây độc cho cơ thể.
Thì có thể nó gây ra rất nhiều cái rối loạn khác của cơ thể nữa mà chúng ta không lường trước được.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo ngoài các đối tượng nhạy cảm.
Nên hạn chế ra ngoài vào những ngày không khí ô nhiễm được cảnh báo.
Thì người dân nên đeo khẩu trang, che chắn cơ thể khi ra khỏi nhà.
Những gia đình gần nguồn ô nhiễm không khí như đường giao thông.
Công trình xây dựng, thường xuyên phun nước rửa nhà cửa.
Đóng kín các cửa sổ, cửa ra vào tiếp giáp khi không sử dụng.
Tạo thói quen rửa mắt mũi bằng nước muối diệt khuẩn hàng ngày.
Mới đây, lãnh đạo Cảng vụ Hàng không miền Nam đã ra quyết định xử phạt.
Đối với một hành khách hút thuốc trên máy bay.
Hành khách này bị phạt 4 triệu đồng theo quy định.
Trước đó trên chuyến bay 279 từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc 21 h 30 tối ngày 14 tháng 9, hành khách Bùi Xuân Đê.
Ngụ quận 12 tp hcm đã có hành vi hút thuốc lá trong buồng vệ sinh.
Hệ thống báo cháy của máy bay phát hiện phát tín hiệu.
Ngay lập tức, tiếp viên đã đến buồng vệ sinh kiểm tra và phát hiện một điếu thuốc đang hút dở.
Hành khách Bùi Xuân Đề đã thừa nhận là người vừa hút thuốc lá trong buồng vệ sinh.
Tổ tiếp viên đã lập biên bản sự việc để giao cho Cảng vụ Hàng không miền Nam xử lý.
Theo quy định, hành khách khi đi máy bay không được hút thuốc lá, kể cả thuốc lá điện tử.
Trước khi lên máy bay, tiếp viên đều phát loa thông báo cấm hút thuốc lá trong máy bay.
Tuy nhiên, một số hành khách vẫn cố tình vi phạm.
Ngày hôm nay 24 tháng 9 tại Hà Nội, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương phối hợp với Tổ chức Sáng kiến Tiếp cận Y tế Clinton.
Tổ chức hội thảo tổng kết dự án tăng cường chẩn đoán và điều trị viêm gan virus C tại Việt Nam.
Viêm gan virus C là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây xơ gan và ung thư gan tại Việt Nam.
Hiện nay, việc chẩn đoán và điều trị viêm gan C vẫn gặp nhiều thách thức do chi phí điều trị cao.
Chưa được bảo hiểm y tế chi trả, dịch vụ chẩn đoán và điều trị không sẵn có.
Việt Nam là một trong 6 quốc gia tham gia dự án Quick Start của sáng kiến tiếp cận y tế Clinton.
Theo đó, dự án đã điều trị được cho 2.018 người bệnh viêm gan C.
Trong số những người có kết quả điều trị, tỷ lệ người bệnh điều trị khỏi cao, chiếm 98%.
Đồng thời dự án cũng đã thành công trong việc phân tuyến điều trị viêm gan C.
Tổng kết dự án, các chuyên gia đưa ra khuyến nghị tăng cường nhận thức về viêm gan C cho người dân.
Nhất là nhóm người có nguy cơ, mở rộng dịch vụ chẩn đoán và điều trị viêm gan C.
Tới các cơ sở y tế tuyến tỉnh, thành phố và tuyến quận huyện để tăng cường tiếp cận với dịch vụ.
Giảm mất dấu trong quá trình điều trị, tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ và tư vấn cho người bệnh.
Sử dụng thẻ bảo hiểm y tế từ xét nghiệm chẩn đoán đến điều trị và theo dõi sau điều trị.
Sử dụng thuốc nam, đông y kết hợp với tây y trong điều trị các bệnh ung thư không còn là điều xa lạ.
Với nhiều bệnh nhân khi mắc căn bệnh nan y này.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, Bệnh viện Ca Trung ương liên tiếp nhận các bệnh nhân mắc ung thư đã ở giai đoạn muộn.
Do bỏ điều trị, tự ý đắp lá, sử dụng thuốc nam không rõ nguồn gốc.
Phát hiện khối u cách đây 13 năm.
Nhưng người phụ nữ này đã tự bỏ điều trị, nghe theo thầy lang đắp lá lên khối u.
Khi vào viện, khối u đã vỡ loét, chiếm toàn bộ tuyến vú với kích thước lên tới 20 cm.
Tôi phát hiện u cách đây hơn 10 năm, nhưng tôi ngại đi lên viện điều trị nên bỏ, toàn đắp lá lên ngực thôi.
Chi phí thấp, dễ mua lại mang tâm lý hợp thầy hợp thuốc.
Nhiều bệnh nhân đã tự tước đi cơ hội điều trị ung thư.
Mỗi tuần tại Bệnh viện Ca Trung ương tiếp nhận một vài trường hợp tương tự.
Thậm chí, nhiều bệnh nhân sống tại các thành phố lớn nhưng cũng bỏ điều trị để luyện tập theo các giáo phái lạ, dẫn đến bỏ qua giai đoạn vàng trong điều trị ung thư.
Nhiều khi bệnh nhân cũng có cái tâm lý là có bệnh vái tứ phương.
Thế nhưng mà cái việc mà đang điều trị với phác đồ hiện đại, tiên tiến, cập nhật và hiệu quả, có hiệu quả rõ ràng mình nhìn thấy.
Mà lại bỏ đi điều trị theo những cái nó ở đâu rất xa xôi, nó không rõ nguồn gốc, không được chứng minh.
Thì điều đấy là điều không nên.
Theo các bác sĩ, bệnh ung thư nếu phát hiện sớm thì tỷ lệ chữa khỏi tương đương với các nước phát triển.
Đặc biệt là những bệnh ung thư dễ phát hiện như ung thư vú, ung thư tử cung, ung thư đại trực tràng.
Cái số lượng bệnh nhân ung thư ở Việt Nam cũng có xu hướng gia tăng và tăng tương đối nhanh.
Nhưng mà tình trạng bệnh nhân đến viện ở giai đoạn muộn vẫn còn tương đối cao, chiếm khoảng 5.
Giai đoạn T3, T4 có di căn hạch.
Thì lấy cái khả năng điều trị nó sẽ giảm xuống.
Dù đã được cảnh báo về các phương pháp dân gian truyền miệng không có cơ sở khoa học, không có tác dụng trong điều trị ung thư.
Tuy nhiên, không ít bệnh nhân vẫn tin tưởng vào tác dụng thần kỳ của những phương pháp này, từ chối điều trị ổn định ung thư.
Hơn một năm trở lại đây, nông dân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai ồ ạt chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Khiến diện tích cây sầu riêng tăng đột biến.
Nguyên nhân do một số loại cây trồng khác như tiêu, cà phê điều giảm giá mạnh ở mức chạm đáy.
Trong khi lợi nhuận từ cây sầu riêng thì lại cao.
Việc đổ xô trồng sầu riêng không chỉ khiến diện tích sầu riêng tăng đột biến mà còn tiềm ẩn nguy cơ cung vượt cầu.
Trước đây hồ tiêu được xem là cây trồng chủ lực không chỉ về sản lượng, diện tích.
Mà còn được đầu tư trồng theo hướng tiêu sạch hữu cơ của xã Lâm San, huyện Cẩm Mỹ.
Tuy nhiên, trong 3 năm trở lại đây, giá hồ tiêu giảm xuống mức chạm đáy, khiến người nông dân thua lỗ.
Nhiều hộ đã quyết định chặt bỏ vườn hồ tiêu để chuyển sang trồng sầu riêng với mong muốn có thu nhập cao hơn.
Đến thời điểm hiện tại, Cẩm Mỹ là huyện có diện tích sầu riêng lớn nhất cả tỉnh với hơn 1.400 hectare.
Hiện tại thì nhà mình mới chuyển đổi qua 1 hecta trồng cây sầu riêng, nhưng mà cái giá cả sau này cũng vượt quá cầu.
Thì hiện tại bây giờ mình cũng chưa biết.
Mặc dù chưa có nhiều kinh nghiệm trong trồng và chăm sóc cây sầu riêng, nhưng nhiều hộ gia đình vẫn lựa chọn trồng loại cây này vì giá bán cao.
Nếu chăm sóc tốt, nhiều nhà vườn có thể thu nhập từ 500 đến 600 triệu đồng một hectare.
Bây giờ mới trồng cây sầu riêng như vậy thì làm sao mà biết được nó khó khăn hay không khó khăn.
Bây giờ chưa ghép mà có cây ghép rồi thì nó này đó thì cây kia thì nó sống rồi, cây này ghép thì nó chết.
Để đảm bảo cho cái sản xuất sầu riêng lâu dài thì bà con cũng phải dần dần chuyển.
Tổ chức sản xuất theo quy trình là sản xuất an toàn, sản xuất sạch và tiến tới là sản xuất theo cái hướng hữu cơ.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, tính đến tháng 9 năm 2019, toàn tỉnh có gần 5.000 hecta sầu riêng, tăng gần 1.000 hecta so với cùng kỳ năm 2018.
Tỉnh Đồng Nai cũng đã quy hoạch vùng sản xuất sầu riêng theo từng địa phương phù hợp với đất đai thổ nhưỡng.
Tỉnh cũng khuyến cáo nông dân nên tham gia sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP và hợp tác liên kết sản xuất với doanh nghiệp để có đầu ra ổn định, hạn chế tình trạng cung vượt cầu.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.